Cầu vượt lũ Hành Phước Hành Thịnh bắc qua sông Vệ là dự án trọng điểm của tỉnh Quảng Ngãi.
Được khởi công xây dựng từ cuối năm 2018.
Công trình hiện đã hoàn thành hơn 55% khối lượng và đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Nhằm bảo đảm đúng tiến độ cũng như là an toàn trước mùa mưa lũ.
Hiện các nhà thầu thi công khẩn trương hoàn thiện các hạng mục còn lại dưới lòng sông.
Phần đấu thi công xong phần hạ bộ trước khi mùa mưa lũ về.
Cầu vượt lũ qua sông Vệ có tổng mức đầu tư 90 tỷ đồng.
Với quy mô 10 nhịp và chiều dài 330 mét.
Sau khi xây dựng hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Cầu vượt lũ sẽ nối đôi bờ sông Vệ, giúp khoảng 2.000 hộ dân vùng rốn lũ huyện Nghĩa Hành.
Và vùng hạ lưu an toàn khi mưa lũ lớn, giảm thiểu tối đa những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Mùa mưa bão năm 2019 đang đến gần.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra, giám sát.
Đôn đốc hoàn thiện tiến độ trước mùa mưa năm nay.